Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Đặc biệt là trong lĩnh vực y tế, sáng nay 14 tháng 10 tại Trường Đại học Y Hà Nội.
Đã diễn ra hội nghị khoa học tiêu hóa gan mật quốc tế.
Việt Nam là quốc gia thuộc vùng nhiệt đới, khí hậu thay đổi thất thường.
Kèm theo tập quán ăn uống chưa bảo đảm vệ sinh, môi trường ô nhiễm là những điều kiện thuận lợi.
Cho bệnh về đường tiêu hóa phát triển và biến đổi.
Trong 10 loại ung thư phổ biến nhất thì có đến 4 loại ung thư liên quan đến tiêu hóa.
Việc chẩn đoán và điều trị bệnh lý tiêu hóa gan mật tại Việt Nam trong những năm qua.
Đã có nhiều tiến bộ nhưng vẫn còn nhiều thách thức.
Tại hội nghị khoa học tiêu hóa gan mật quốc tế, các chuyên gia đầu ngành đã có những chia sẻ.
Thảo luận về những tiến bộ trong chẩn đoán và điều trị các tổn thương ác tính đại trực tràng.
Thực quản, ung thư gan, đặc biệt là những ưu điểm vượt trội.
Thành tựu của việc áp dụng kỹ thuật nội soi trong chẩn đoán và điều trị các bệnh lý tiêu hóa.
Hội nghị cũng là cơ hội để các bác sĩ của hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
Đặc biệt là các bác sĩ trẻ cập nhật được kiến thức, kinh nghiệm vào điều trị, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Chúng tôi muốn truyền đam mê về lĩnh vực nội soi cho các bác sĩ trẻ.
Để từ đam mê, họ sẽ nâng cao chuyên ngành nội soi.
Bên cạnh đó, tận dụng công nghệ máy móc để phát hiện ung thư sớm.
Chúng tôi muốn xây dựng một hệ thống cho các bác sĩ Việt Nam.
Để họ có thể tầm soát được ung thư đường tiêu hóa sớm.
Và hỗ trợ cho chúng ta phát triển các kỹ thuật mới. Việt Nam cũng có được những tiến bộ rất lớn, đó là chúng ta ứng dụng một cách hết sức có hiệu quả cái phẫu thuật nội soi là một.
Ngoài ra, trong khuôn khổ chương trình còn tổ chức triển lãm nhằm giới thiệu những trang thiết bị y tế hiện đại.
Thuốc và cung cấp thông tin để người dân hiểu hơn về các bệnh lý tiêu hóa.
Cũng như hướng điều trị cho bệnh lý tiêu hóa.